Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời chất vấn của các đại biểu xung quanh một số vấn đề nóng như đấu tranh với tội phạm ma túy, quản lý người nghiện, việc bỏ sổ hộ khẩu giấy, việc cấp hộ chiếu phổ thông theo mẫu mới. Hướng tới kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo Bộ Công an, cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu qua các thời kỳ.
Tại thành phố Cần Thơ và các tỉnh khu vực Tây Nam Bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt. Dự buổi gặp mặt có các đồng chí: Đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy
Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Lê Quang Mạnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Cần Thơ. Cùng dự buổi gặp mặt.

Nguyên phó cục trưởng và tương đương trở lên, nguyên giám đốc, phó giám đốc công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương nghỉ hưu tại thành phố Cần Thơ.
Và 12 tỉnh khu vực Tây Nam Bộ.
Thông tin đến các đại biểu về kết quả công tác công an thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, từ đầu năm 2022 đến nay.
Lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực, cố gắng, đồng lòng, thống nhất.
Từ bộ đến cơ sở và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đạt và vượt nhiều mục tiêu, yêu cầu cũng như các chỉ tiêu đề ra.
Kết quả bao trùm và quan trọng nhất là đã giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Không để bị động bất ngờ, góp phần phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phục hồi, phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân ngày càng được nâng cao.
Đặc biệt, công tác tham mưu kịp thời, trúng, đúng và rất hiệu quả của lực lượng công an là cơ sở quan trọng để lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đưa ra các chủ trương chính sách quan trọng trong phát triển đất nước, đảm bảo quốc phòng, an ninh.
Công tác đảm bảo an ninh được triển khai từ sớm, từ xa, từ cơ sở, chủ động, bài bản hơn.
An ninh an toàn con người được tăng cường và đảm bảo tốt hơn.
Phạm tội về trật tự xã hội được kiềm chế và giảm sâu 9,94% so với cùng kỳ năm 2021.
Lực lượng công an tiếp tục gương mẫu đi đầu trong triển khai các biện pháp nhằm đẩy mạnh cải cách hành chính.
Theo hướng vừa nâng cao hiệu quả.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự, vừa tạo thuận lợi cho tổ chức cá nhân.
Lực lượng công an nhân dân tiếp tục được xây dựng trong sạch, vững mạnh hơn.
Đáp ứng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ trước những diễn biến mới của tình hình.
Bộ Công an cũng đã đề ra các mục tiêu, nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Tập trung giữ vững an ninh quốc gia, bảo vệ thành quả cách mạng, lợi ích quốc gia, dân tộc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Tranh phòng chống tội phạm, góp phần xây dựng xã hội trật tự an toàn, kỷ cương.
Phấn đấu kéo giảm ít nhất 5% số vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Tiếp tục gương mẫu đi đầu trong tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Quán triệt triển khai đồng bộ hiệu quả đến tận cơ sở nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng.
Biết ơn sâu sắc những ý kiến đóng góp rất tâm huyết, quý báu của các đồng chí công an lão thành.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mong rằng sẽ tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của đồng chí để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm, là lực lượng vũ trang tuyệt đối trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Trân trọng tình cảm, sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, vui mừng ghi nhận và đánh giá cao.
Trước những chiến công đáng tự hào mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được thời gian qua.
Các đồng chí công an lão thành tin tưởng rằng với sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao.
Quyết liệt của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Lực lượng công an nhân dân sẽ không ngừng cố gắng, nỗ lực, khắc phục mọi gian khổ, hy sinh.
Tiếp tục khẳng định tinh thần tiên phong, gương mẫu đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ chính trị được giao.
Cũng như trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Các đồng chí thực sự xúc động trước những tấm gương công an nhân dân đã sống, chiến đấu và hy sinh vì nhân dân, chỉ biết còn Đảng là còn mình. Nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày phát sóng.
chỉ biết còn đảng là còn mình
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức buổi gặp mặt các thế hệ cán bộ, chiến sĩ, phóng viên.
Biên tập viên, nhân viên của truyền hình Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tá Nguyễn Thúy Quỳnh, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã một lần nữa ôn lại những công hiến to lớn của các thế hệ cán bộ, phóng viên, biên tập viên.
Những người đã đặt nền móng đầu tiên của truyền hình vì an ninh Tổ quốc.
Đồng chí khẳng định những năm tháng đầu tiên đó, với quân số hạn chế, phương tiện phải đi thuê, đi mượn.
Nhưng bằng sự nhiệt huyết, sáng tạo và công hiến của những phóng viên, chiến sĩ.
Chương trình truyền hình vì an ninh Tổ quốc vẫn đều đặn lên sóng hàng tuần.
Bước vào thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế, truyền hình Công an Nhân dân không chỉ khẳng định vai trò.
Của một cơ quan báo chí độc lập bằng chất lượng, hiệu quả từ các chương trình truyền hình phát sóng hàng tuần.
Trên các kênh VTV1, VTV2, VTV3 của Đài Truyền hình Việt Nam, trên hai kênh của truyền hình kỹ thuật số VTC.
Và sự tham gia biên tập trong các bộ phim truyền hình dài tập về đề tài an ninh trật tự.
Mà còn tham mưu xây dựng phát triển đội ngũ phóng viên truyền hình công an nhân dân trên khắp 63 tỉnh thành.
Với các chương trình truyền hình an ninh trật tự được phát sóng trên các đài truyền hình địa phương.
Đặc biệt, ngày 11 tháng 12 năm 2011, dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Kênh truyền hình Công an Nhân dân INTV ra đời đánh dấu sự phát triển vượt bậc của báo chí Công an Nhân dân.
Cũng tại buổi gặp mặt, đại diện thế hệ cán bộ phóng viên truyền hình vì an ninh Tổ quốc đã chia sẻ cảm xúc.
Và sự tự hào trước sự lớn mạnh của truyền hình Công an Nhân dân hiện nay.
Đồng thời tin tưởng truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục đoàn kết vượt qua thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong giai đoạn mới.
Nhằm triển khai thực hiện có hiệu quả đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 trong Công an Nhân dân.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát động đợt thi đua 90 ngày đêm cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Tại trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Bắc Ninh.
Ngay từ đầu giờ sáng đã có hàng chục công dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới.
Để tạo thuận lợi cho người dân, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã bố trí đầy đủ thiết bị, cơ sở vật chất.
Niêm yết công khai quy trình, hướng dẫn tiếp nhận hồ sơ.
Do đó công dân hoàn thiện mọi thủ tục một cách nhanh chóng.
Trước tiên là vào thì sẽ in tờ khai, sau đó mình sang chụp ảnh để lấy cái.

Kê khai của mình ạ.
Rồi sang làm thủ tục nộp tiền và là hoàn thành.
Trong quá trình làm thì bọn em cũng được hướng dẫn nhiệt tình.
Và thủ tục cũng nhanh gọn ạ.
Cũng không bị phiền hà gì cả.
Theo kế hoạch, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh sẽ tập trung cao độ.
Việc tiếp nhận giải quyết cấp hộ chiếu phổ thông theo mẫu mới đảm bảo đúng quy định.
Chú trọng công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 4.
Cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử trong nước.
Để đảm bảo công khai, minh bạch, tiết kiệm thời gian.
Đồng thời cũng giảm khối lượng công việc cho lực lượng công an.
Tại nơi tiếp nhận hồ sơ.
Thì hôm nay em nên làm hộ chiếu thì em được các anh chị công an trong đây.
Hướng dẫn làm thủ tục rất là cặn kẽ và nhiệt tình.
Em đã khai báo online tại nhà và em được đến đây.
Khi đến đây thì em được vào đăng ký chụp ảnh rất là nhanh.
Nên là không phải chờ đợi lâu ạ.
Nhưng mà đến đây thì nếu mà có khai ở đây.
Thì cũng rất là nhanh, không phải chờ đợi nhiều ạ.
So với mẫu cũ, mẫu hộ chiếu phổ thông mới có nhiều cải tiến.
Đảm bảo các kỹ thuật bảo an và khó làm giả.
Mẫu hộ chiếu mới được thiết kế công phu.
Trên mỗi trang là hình ảnh danh lam thắng cảnh.
Hình tượng về chủ quyền di sản quốc gia.
Di sản văn hóa nổi tiếng của đất nước.
Nhằm khẳng định và quảng bá những hình ảnh của Việt Nam ra thế giới.
Thể hiện được truyền thống, lịch sử, địa lý và văn hóa Việt Nam.
Từ ngày mùng 1 tháng 7 cho đến nay.
Số lượng công dân đến nộp hồ sơ tại phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Công an tỉnh Bắc Ninh tăng gấp 2 lần, hơn 2 lần so với cái thời gian trước. Thì về cái.
Để đáp ứng được cái nhu cầu của công dân.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị.
Tăng cường cán bộ để hướng dẫn công dân.
Ngay từ khi đến làm thủ tục tại phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Như cái việc mà kê khai hồ sơ, đến chụp ảnh rồi cái nộp hồ sơ.
Và trên cái tinh thần là phải khắc phục mọi các khó khăn để hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Về cái thời gian trong giờ hành chính.
Và thậm chí là trong ngày thì chúng tôi sẽ tăng cường cán bộ.
Để tiếp nhận hết cái hồ sơ do công dân đến nộp tại phòng.
Việc xử lý cái hồ sơ thì sẽ được thực hiện ngoài giờ.
Để làm sao mà đảm bảo được cái thời hạn trả cái hộ chiếu cho công dân.
Để thực hiện hiệu quả đợt thi đua 90 ngày đêm.
Cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân.
Cán bộ chiến sĩ phòng quản lý xuất.
Nhập cảnh công an tỉnh Bắc Ninh.
Sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình, tăng cường làm thêm ca, thêm giờ.
Để giải quyết thủ tục hồ sơ.
Kịp thời trả hộ chiếu mẫu mới cho công dân.
Đảm bảo chính xác và đúng thời gian quy định.
Thưa quý vị, liên quan đến dấu hiệu vi phạm.
Đối với Đảng ủy Sở Y tế và Giám đốc Sở Y tế tỉnh Kiên Giang.
Trong công tác phòng chống dịch, đấu thầu, mua sắm sinh phẩm.
Kit xét nghiệm sars cov hai.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Kiên Giang đề nghị Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét xử lý kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với ông Hà Văn Phúc, Giám đốc Sở Y tế Kiên Giang.
Đề nghị Đảng ủy Sở Y tế và Đảng bộ, Bộ phận CDC tỉnh Kiên Giang.
Tổ chức kiểm điểm theo quy trình và có hình thức kỷ luật phù hợp.
Đối với 5 đồng chí có liên quan.
Cá nhân ông Hà Văn Phúc ký ban hành một số văn bản không đúng thẩm quyền.
Và chưa đúng tinh thần chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ định thầu mua hóa chất sinh phẩm, kit xét nghiệm không đúng quy định.
Của luật đấu thầu, không tận dụng nguồn lực tài trợ, viện trợ.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch là không tiết kiệm, gây lãng phí.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Thưa quý vị, trước diễn biến.
Về cơn bão số 2 thì Văn phòng Bộ Công an đã có công điện số 10.
Để gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự hay được gọi là Ban Chỉ huy.
Upt các đơn vị địa phương các tỉnh Quảng Ninh, Thái Bình và thành phố Hải Phòng.
Tập trung triển khai một số nhiệm vụ như sau. 1.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó.
Thiên tai. 2. Huy động lực lượng phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành.
Các lực lượng triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
An toàn cho người tham gia giao thông qua các cầu vượt biển.
Đảm bảo an toàn các công trình, bến cảng, khu kinh tế, khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp.
Kiểm tra giả soát các khu vực có nguy cơ, rủi ro cao, hỗ trợ người dân sơ tán đến nơi an toàn.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cháy nổ tại các khu neo đậu, tránh trú.
Hướng dẫn điều tiết giao thông khu vực bão đổ bộ, mưa lớn, ngập lụt.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Đảm bảo an toàn cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân. 4.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong các công tác phòng chống bão số 2, tổ chức tốt công tác trực ban.
Trực chỉ huy, đảm bảo lực lượng, phương tiện, sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống bão.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về văn phòng Bộ.
Và trước diễn biến của cơn bão số 2 cùng với các địa phương của tỉnh Quảng Ninh.
Thành phố Móng Cái đã chủ động các biện pháp ứng phó với cơn bão này.
Ngay trong sáng nay, Công an thành phố Móng Cái đã phối hợp các đồn biên phòng trên địa bàn.
Thông báo cho các chủ phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú bão an toàn, hỗ trợ người dân chẳng gia cố chắc chắn lồng bè tại chỗ.
Đảm bảo an toàn.
Đến 15 giờ hôm nay, tất cả tàu thuyền của người dân trên địa bàn đã về nơi tránh trú bão an toàn. Đến là bảo tối nay đến thì ban chỉ huy phòng chống.
Của xã duy trì cái quân số trực 100%, chủ động liên hệ với các đơn vị biên phòng, công an để triển khai cái đảm bảo cái phòng chống thiên tai trên địa bàn.
Chúng tôi đã thực hiện chuẩn bị tất cả phương tiện tại chỗ và lực lượng tại chỗ.
Khi có tình huống bất ngờ xảy ra là chúng tôi đã huy động lực lượng và huy động phương tiện là sẽ ứng phó kịp thời.
Lãnh đạo thành phố Móng Cái cũng phân công cán bộ phụ trách theo địa bàn, trực tiếp đôn đốc xã phường.
Kiểm tra giả soát lại lực lượng và vật tư phục vụ công tác phòng chống lụt.
Bão, thống kê số nhà tạm, nhà yếu, nhân khẩu cần di chuyển đến nơi an toàn khi có lệnh.
Đối với lại trên tuyến sông biên giới Cà Long và sông Bắc Luân.
Chúng tôi đã chỉ đạo các xã phường dọc tuyến biên giới phối hợp chặt chẽ với lại các đồn biên phòng.
Theo dõi sát tình hình và tổ chức canh phòng để không cho người dân ra sông để khai thác thủy sản.
Cũng như là vớt củi.
Đồng thời thì chúng tôi đã chủ động trao đổi với lại thành phố Phòng.
Thành Trung Quốc để thông báo kịp thời khi mà bên phía bạn có lũ lớn.
Để phòng ngừa, giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Thành phố Móng Cái cũng chỉ đạo tổ công tác công an thành phố tăng cường tuần tra.
Yêu cầu chủ các cảng, bến thực hiện nghiêm các biện pháp bảo đảm an toàn cho phương tiện neo đậu khi bão.